Thưa quý vị, trong đêm nay không khí lạnh tiếp tục dồn mạnh xuống nước ta, gây mưa rào diện rộng trên toàn miền Bắc.
Trên biển do ảnh hưởng của không khí lạnh nên từ đêm nay ở vĩnh Bắc Bộ gió chuyển hướng đông bắc.
Cường độ sẽ mạnh lên mức cấp 6, sau có thể tăng lên cấp 7, giới cấp 8 và biển động mạnh.
Khu vực huyện đảo Hoàng Sa có gió đông bắc mạnh cấp 6, cấp 7, biển động mạnh.
Từ ngày mai ở vùng biển từ Quảng Trị đến Cà Mau và vùng biển phía tây của khu vực Nam Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển phía tây huyện đảo Trường Sa có gió đông bắc mạnh lên cấp 6, giật cấp 8 và biển động.
Và sau đây là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh, thành phố trên cả nước.